Từ một tài khoản cấp shipper, đối tượng Phan Văn Tấn Lộc chia nhỏ thành nhiều cấp.
Rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng.
Với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa đường dây đánh bạc trên.
Đồng thời bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Văn Tấn Lộc, Nguyễn Công Hoàng, Hoàng Gia Du.
Và Châu Hoàng Gia Vũ, Hoàng Ngọc Hùng và Phùng Hữu Vũ cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào lúc 5 giờ ngày 10 tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra tại nhà các đối tượng.
Tại đây đã thu thập được toàn bộ tài liệu trang mạng liên quan tới tài khoản LQ74.
Với điểm tổng cược là 25.754.141, tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super LQ74 do đối tượng Phan Văn Tấn Lộc đăng nhập.
Quản lý được phân chia thành nhiều trang master và cấp lại cho các đối tượng.
Hoàng Vũ Du Gia Vũ và một số đối tượng khác.
Sau đó từ các tài khoản master này, các đối tượng tiếp tục phân chia thành nhiều tài khoản member.
Và cấp lại cho các con bạc trên địa bàn để thực hiện hành vi đánh bạc.
Qua khám xét khẩn cấp tại nhà các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 11 điện thoại di động.
Hai ipad, một macbook, 474 triệu đồng tài khoản và phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng.
Với tổng số dư 415 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Công an Thừa Thiên Huế và một số đơn vị nghiệp vụ.
Xóa đường dây mua bán dữ liệu thông tin cá nhân trái phép của khách hàng.
Có quy mô liên tỉnh và lớn nhất từ trước đến nay.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Lê Đất, Nguyễn Thanh Quý, Ngô Thị Hồng Nhung và Thái Thị Oanh.
Cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Thị Huyền Trang, chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 11 năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng đã mua và quản lý khoảng 6,2 triệu thông tin dữ liệu cá nhân trên cả nước.
Với tổng số tiền khoảng 720 triệu đồng.
Riêng tại tỉnh Thừa Thiên Huế có 75.685 thông tin dữ liệu cá nhân.
Tổng số tiền các đối tượng đã giao dịch trên 3 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính từ hoạt động mua bán dữ liệu thông tin cá nhân là trên 2,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng tài khoản truy cập trái phép vào mạng riêng ảo VPN.
Nội bộ của công ty tài chính FE Credit để truy cập vào hệ thống thông tin.
Với mục đích để kiểm tra trạng thái hồ sơ khách hàng đã từng vay tại ngân hàng.
Ba đối tượng đã gây ra vụ cướp táo tợn tại khu trung cư Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã xa lưới pháp luật sau một tuần lẩn trốn.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1987, trú phường Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Lê Quy Dự sinh năm 1994, chú Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và Tô Văn Tình, sinh năm 1993, chú thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi thấy anh Nguyễn Trung Anh, trú tại khu đô thị Linh Đàm.
Đang giao bán ba điện thoại Samsung Galaxy Note 10 vào ngày năm tháng 1.
Lâm đã bàn bạc với Dụ, Tình kế hoạch cướp tài sản tại nhà anh Trung Anh.
Sau đó các đối tượng chuẩn bị hung khí gây án như bình xịt hơi cay, dao, súng để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày tám tháng 1, ba đối tượng đã đến nhà anh Trung Anh.
Tại đây, lợi dụng sơ hở của bị hại, chúng đã xịt hơi cay đánh vào mặt.
Và dùng băng keo quấn chặt vùng mặt và chân tay của anh Trung Anh.
Các đối tượng đã lấy đi 4 điện thoại Samsung và tẩu thoát.
Quá trình điều tra.
Cơ quan công an đã tạm giữ ba đối tượng, bốn điện thoại di động là vật chứng vụ án.
Một súng bật lửa dạng côn, hai xe máy, các dây rút nhựa màu trắng là công cụ phương tiện gây án.
Hiện công an quận Hoàng Mai đang khẩn trương củng cố chứng cứ.
Sớm đưa ra xét xử các đối tượng trước pháp luật.
Dịp Tết đang cận kề, nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình để chi tiêu mua sắm, giải quyết công việc sẽ rất cao.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay lãi nặng thường sử dụng nhiều chiêu trò.
Để khiến người dân lâm vào tình cảnh trả mãi không hết nợ, ghi nhận ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Giữa năm 2020, người phụ nữ này vay của một nhóm đối tượng ở Nha Trang 5 triệu đồng.
Theo thỏa thuận của nhóm đối tượng cho vay thì mỗi ngày chị phải trả 100.000 đồng trong thời gian 60 ngày.
Tính cả gốc lẫn lãi, tức là 6 triệu đồng.
Đóng được khoảng 20 ngày với số tiền 2 triệu đồng thì chị không còn khả năng chi trả.
Đối tượng cho vay đã thỏa thuận.
Trả lại cho chị số tiền 1 triệu đồng, đồng thời yêu cầu chị xác nhận số nợ 5 triệu đồng như cũ.
Như vậy sau 20 ngày, chị đã phải chịu khoản lãi vay trong cả 60 ngày.
Trong khi đó, số nợ gốc vẫn còn nguyên 5 triệu đồng.
Cứ như thế, quay vòng cho đến nay, chị đã phải trả cho nhóm đối tượng khoảng 20 triệu đồng.
Mà vẫn chưa trả hết tiền gốc vay.
Từ hồi tháng 6, tháng 7 năm 2020 cho tới bây giờ thì là cứ thối đi thối lại.
Tầm khoảng 20 hoặc hai mấy ngày là thối tiền.
Rồi tới bây giờ thì chắc cũng khoảng gần một năm rưỡi rồi.
Có vay bên phường 1 năm rưỡi thì cứ một 20 hai mấy ngày á là góp xong rồi.
Mình sẽ trừ đây cái số tiền lời là 1 triệu.
Tính cái tổng cái số tiền mà em tình tiền lời thôi thì tầm độ khoảng chắc khoảng rơi vào giá 20 triệu.
Cho tới bây giờ thì chưa có trả hết, chưa có trả nổi cái số tiền vốn.
Đây là hàng trăm hồ sơ cho vay mà phòng cảnh sát hình sự thu giữ qua điều tra một nhóm đối tượng.
Chuyên tổ chức cho vay nặng lãi ở Nha Trang.
Chứng minh thư nhân dân, hộ chiếu, hộ khẩu, bằng lái xe.
Chỉ cần thế chấp những giấy tờ này, rất nhanh sau đó người vay sẽ được giải ngân.
Với số tiền hàng chục, hàng trăm triệu đồng.
Với mức lãi suất gấp rất nhiều lần mức lãi suất tối đa mà pháp luật cho phép.
Không ít trường hợp rơi vào vòng luẩn quẩn dẫn đến không còn khả năng trả nợ.
Và khi không còn khả năng trả nợ.
Người vay sẽ phải đối mặt với đủ những thủ đoạn đòi nợ của những đối tượng cho vay.
Khi đến hạn trả gốc và lãi, người dân mà không có khả năng trả.
Thì Cường cùng đồng bọn đến nơi ở của người vay.
Tạo sức ép, đe dọa cũng như là dùng hình ảnh của người vay.
Đăng tin tìm kiếm trên mạng xã hội để bêu dếu người vay.
Hoặc là để tạo sức ép cho người vay phải trả tiền cho mình.
Nếu như người vay mà không trả.
Thì Cường cùng đồng bọn nhắn tin đe dọa.
Đồng thời đến nhà đe dọa.
Để buộc người vay trả lại tiền.
Bằng thủ đoạn như vậy.
Thì Cường cùng đồng bọn đã tổ chức cho vay từ năm 2017 đến nay.
Đã cho vay tổng cộng là 839 người.
Với số tiền khoảng 20 tỷ đồng.
Và thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình cũng tăng cao.
Đây cũng là thời điểm các nhóm đối tượng cho vay nặng lãi sẽ gia tăng hoạt động.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Nếu có nhu cầu về tài chính.
Người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng được cấp phép hoạt động.
Trước khi vay phải có kế hoạch và khả năng trả nợ.
Tuyệt đối không vì một chút dễ dãi trong thủ tục.
Mà tìm đến những nhóm đối tượng cho vay nặng lãi.
Lực lượng công an huyện Quảng Trạch, Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án.
Bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thành Đạt sinh năm 1991.
Trú ở thôn Hạ Trường, xã Liên Trường, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình.
Có hành vi tàng trữ hơn 1 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Thành Đạt đã khai nhận tàng trữ 1.146.
một một trăm bốn mươi sáu viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến nói trên
Để bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Hiện công an huyện Quảng Trạch đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Và lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ và gây dối trật tự công cộng.
Tại xã Gáo Rồng đối với 12 bị cáo cư trú tại huyện Tháp 10, huyện Cao Lãnh và thành phố Cao Lãnh.
Các bị cáo có tuổi đời từ 18 đến 30 tuổi.
Theo cáo trạng, vào tháng 11 năm 2020, tại nhà anh Hồ Thiện Tâm ở xã Gáo Rồng, huyện Cao Lãnh.
Tổ chức uống rượu cùng Nguyễn Văn Nghe, Nguyễn Văn Dương, Nguyễn Văn Thạch.
Trong lúc nhậu, Thạch và Tâm xảy ra mâu thuẫn nên Thạch cầm vỏ chai bia đánh vào đầu của Tâm gây thương tích.
Công an xã Gáo Rồng đã cử lực lượng đến giải quyết, tiến hành mời Nguyễn Văn Thạch về trụ sở công an xã làm việc.
Tại đây, Thạch có hành vi chống đối không hợp tác, sau đó nhóm bị cáo trên đã xông vào trụ sở công an.
Dùng tay chân cây gỗ, nón bảo hiểm đánh gây thương tích hai cán bộ chiến sĩ công an xã Gáo Rồng đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 12 bị cáo với tổng mức 68 năm tù giam.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Từ biên giới Campuchia trung chuyển qua địa bàn.
Vào khoảng h 30 phút ngày 15 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đang tuần tra trên tuyến đường quốc lộ 30.
thuộc phường mười một thành phố cao lãnh tỉnh đồng tháp thì phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát năm mươi một c hai mươi tám nghìn một trăm tám mươi sáu
Do tài xế Nguyễn Hồng Lâm sinh năm 1997, ngụ xã Nhân Hòa Lập, huyện Tân.
Thành tỉnh Long An điều khiển có dấu hiệu khả nghi nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện, trong thùng xe ô tô tải có chứa 4.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ huyện Thanh Bình đến cầu Cao Lãnh.
Với số tiền 500.000 đồng, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Và Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức vì tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng, đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kíp.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định của công ty Việt Á.
Với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021.
Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong đã chi cho Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong.
Làm ba bản báo giá do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong.
Đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Để hưởng hoa hồng từ 30% đến 40% trên giá trị hợp đồng.
Tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng, gây thiệt hại cho bệnh viện Thủ Đức.
Cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện khởi tố vụ án các bị can nêu trên.
Đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật của công ty Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm covid mười chín.
Góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây xuất hiện nhiều người có những hành vi cản trở.
Chống đối, thậm chí là còn tấn công lại lực lượng đang thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đây là những hành vi cần được xử lý nghiêm để đảm bảo kỷ cương phép nước.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Lê Hoàng Tân, 32 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 34 tuổi để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức.
Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba trắc đập vào bụng anh Cao Thiện Vĩ.
Sau đó hai đối tượng bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Việt Cường.
Trú tại địa bàn tỉnh, 10 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, lúc 17 h 30 phút ngày 2 tháng 9, Cường biết tin vợ chồng người hàng xóm.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 nên đã điều khiển xe máy trong tình trạng đã say xỉn đi xét nghiệm.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín số 2 thuộc ấp Bình Tân, xã Xuân Phú.
Thấy Cường trong tình trạng say xỉn.
Lê Đăng Tươi, thanh niên tình nguyện thuộc đoàn thanh niên xã Xuân Phú.
Khuyên Cường nên đi về, ngày mai hãy đi xét nghiệm.
Nghe vậy, Cường bực tức liên tục có lời lẽ to tiếng chửi bới và chạy đến để đánh anh Tươi.
Nhưng chị Trần Thị Ngọc Hồng đã can ngăn.
Sau đó khi anh Tươi đến mở hàng rào chắn cho phương tiện đi qua.
Thì Cường liền chạy đến đấm trúng vào mắt anh Tươi.
Ngay lập tức, các thành viên trực tại chốt chạy đến ôm cản Cường.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục lớn tiếng chửi, đe dọa anh Tươi, rồi điều khiển xe mô tô chạy về nhà.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt Cường về tội chống người thi hành công vụ.
Đơn vị đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện đúng quy tắc ứng xử đối với trong khi giải quyết công việc và thực hiện đúng điều lệnh công an nhân dân. Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Và để người dân cùng với lực lượng công an phối hợp để phòng chống dịch.
Thứ ba là những trường hợp chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể nói, hành vi côn đồ, coi thường pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Cần phải xử lý nghiêm để mới răng đe giáo dục.
Phòng ngừa tội phạm cũng như góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa làm hồ sơ đề nghị khen thưởng đột xuất cho hai em.
Là Nguyễn Đình Quý sinh năm 2000 và em Nguyễn Thế Linh sinh năm 2005.
Đều trú tại thôn 7, xã Măng Tố, huyện Tánh Linh.
Về nghĩa cử cao đẹp, nhặt được của rơi, trao trả cho người đánh mất.
trước đó vào khoảng mười năm năm
Giờ chiều ngày 13 tháng 1 năm 2022, hai em Quý và Linh chở nhau đi trên đường DT 765.
Đến địa phận thôn 6 xã Mê Bu, huyện Đức Linh đã vô tình nhặt được 80 triệu đồng.
Sau khi nhặt được, hai em nhanh chóng mang đến công an huyện Đức Linh trình báo.
Và giao nộp toàn bộ số tiền trên để lực lượng chức năng trao trả cho người bị đánh rơi.
Đồng thời cũng đăng thông tin có liên quan lên mạng xã hội.
Để có thể người đánh rơi biết sẽ liên hệ công an huyện để nhận lại tài sản.
Đến sáng ngày 15 tháng 1 năm 2022, Công an huyện Đức Linh đã bàn giao toàn bộ số tiền.
Mà hai em Quý và Linh đã nhặt được cho chủ tài sản là ông Trương Luân Cư.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn 6, xã Mê Bu, huyện Đức Linh.
Qua tìm hiểu gia cảnh của hai em, bố mẹ đều làm nông nghiệp, gia đình không được khá giả.
Em Nguyễn Đình Quý hiện đang là sinh viên đại học năm ba, còn em Nguyễn Thế Linh là học sinh lớp 10.
Việc làm của hai em đáng trân trọng, biểu dương, là tấm gương sáng cho thanh thiếu niên noi theo.
Với thủ đoạn thuê xe tự lái rồi làm giả giấy tờ mang đi cầm đồ, lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng Lê Văn Đô, chú tại xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 14 tháng 11, Lê Văn Đô ký hợp đồng thuê chiếc xe ô tô Hyundai Accent.
Sau đó đối tượng làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe để đứng tên là chủ xe rồi đem đi cầm đồ.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tiến hành xác minh.
Thu hồi chiếc xe nói trên. Trước đó, đối tượng này đã chiếm đoạt một chiếc xe ô tô Toyota Innova.
Cũng bằng hình thức thuê xe tự lái rồi làm giả giấy tờ mang đi cầm cố.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa cho biết, qua xác minh nắm tình hình.
Công an huyện đã bắt quả tang cơ sở.
Sản xuất khẩu trang y tế trái phép trên địa bàn.
Tại cơ sở sản xuất khẩu trang y tế tại địa chỉ số 4 đường Trần Quang Khải.
Thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, do ông Phan Hồng Sơn làm chủ cơ sở.
Lực lượng chức năng phát hiện có 58 thùng chứa gần 150 chiếc khẩu trang y tế đã thành phẩm.
Ngoài ra còn có nhiều nguyên liệu dùng để sản xuất khẩu trang y tế.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 50 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Phan Hồng Sơn không xuất trình được giấy phép sản xuất kinh doanh.
Và các giấy tờ liên quan đến việc sản xuất khẩu trang y tế.
Thưa quý vị, nghề nuôi chim yến ở tỉnh Ninh Thuận phát triển khá mạnh, hiện mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho người nuôi.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, việc phát triển nghề nuôi chim yến tự phát đã và đang gây ra nhiều hệ lụy của tiếng ồn.
Từ máy phát dẫn dụ chim yến, làm mất mỹ quan đô thị, khó kiểm soát dịch bệnh.
Theo quyết định số 01 2022 QD UBND của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Kể từ ngày 16 tháng 1 năm 2022, có 4 khu vực không được phép chăn nuôi.
Bao gồm cả hoạt động nuôi chim yến, đó là tất cả phường và khu dân cư xã Thành Hải.
Thuộc thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tất cả khu dân cư thuộc thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải.
Thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước và thị trấn Tân Sơn, huyện Ninh Sơn.
Các cơ sở phải thực hiện đầy đủ các quy định về xây nhà nuôi chim yến, bảo vệ môi trường.
Không được săn bắt chim yến sử dụng vào mục đích làm thực phẩm.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của luật chăn nuôi.
Thưa quý vị, thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là nhân viên nhà mạng viễn thông.
Rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP để nâng cấp sim 4G.
Các đối tượng lừa đảo đã triệt để sử dụng sự bất cần, thiếu cảnh giác của người dân.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Để hiểu rõ hơn cách thức thủ đoạn hoạt động của những đối tượng này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chị Linh sinh sống tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, mới đây đã mất gần 10 triệu đồng trong tài khoản.
Để nâng cấp sim 4G theo lời của một đối tượng tự nhận là nhân viên nhà mạng.
Đối tượng yêu cầu chị cung cấp mã OTP cũng như thông tin cá nhân để hoàn tất thủ tục.
Sau khi cung cấp, chị Linh mới biết mình bị lừa.
Thật ra thì tôi cũng thấy là cái.
Cái chiêu thức lừa đảo này nó khá là tinh vi.
Khi mà đối tượng đã lợi dụng cái danh nghĩa là.
Người nhân viên của một đơn vị viễn thông mà tôi đang dùng là Mobile Phone để lừa đảo.
Sau khi mà đối tượng đọc họ tên này, ngày sinh, tôi thấy thông tin trùng khớp.
Thì tôi đã cung cấp mã OTP từ điện thoại của mình.
Và ngay lập tức thì đối tượng đã đổi mật khẩu Gmail.
Và cũng truy cập vào tài khoản ngân hàng của tôi.
Để lấy hết cái số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Và tôi thấy cái chiêu thức lừa đảo.
Của các đối tượng thì ngày càng tinh vi hơn.
Và đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán thì các đối tượng lại càng hoạt động mạnh hơn.
Trong vòng 10 phút sau khi lấy được mã OTP và thông tin cần thiết của người dùng.
Những đối tượng lừa đảo trên sẽ thay đổi mật khẩu email cá nhân của người dùng.
Và đặt lại mật khẩu mới.
Tiếp tục đăng nhập vào tài khoản ngân hàng điện tử.
Và đổi mật khẩu mới thông qua email, điện thoại và thông tin cá nhân mình.
Bao gồm số chứng minh nhân dân và ngày tháng năm sinh.
Sau đó các đối tượng sẽ chuyển hết tiền trong tài khoản.
Thẻ tín dụng. Như vậy, chỉ cần một phút lơ là, nhiều người như chị Linh đã mất trắng số tiền trong tài khoản.
Thậm chí bất đắc dĩ phải mang nợ ngân hàng hàng chục triệu đồng.
Bởi các chiêu thức lừa đảo này.
Các cơ quan chức năng và đơn vị truyền thông, nhà mạng.
Cũng đẩy mạnh tuyên truyền người dân cần cảnh giác trước những cuộc gọi từ số máy lạ.
Người dân không nên cung cấp thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân, số tài khoản qua điện thoại.
Bởi vì thông thường các cơ quan không yêu cầu.

Người dân cũng không nên gọi lại các số gọi bị nhỡ có cấu trúc đặc biệt.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, cơ quan chức năng khuyến cáo.
Tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập, mật khẩu đăng nhập, mã xác thực OTP.
Của dịch vụ ngân hàng số cho bất kỳ ai.
Người tiêu dùng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cụ thể, người tiêu dùng cần tìm hiểu, kiểm chứng, xác thực thông tin.
Khi nhận được cuộc gọi từ số máy lạ.
Người tiêu dùng cần thông báo nhà mạng viễn thông khóa ngay sim.
Khi phát hiện bị mất quyền kiểm soát.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào hồi 21 h ngày chín tháng 1 năm 2022, tại khu vực km 10 500 quốc lộ 1A.
Thuộc xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Hai xe ô tô do Đỗ Vũ Thái và Nguyễn Văn Niên cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Đăng, Hà Nội, chở ba công dân Trung Quốc.
Không có giấy tờ, thủ tục liên quan đến việc nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Với tiền công là 3 triệu đồng một chuyến.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan công an.
Để xác minh làm rõ. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan.
Gồm Hứa Văn Hiển và Lô Văn Thành.